Chiều 17 tháng 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cùng đoàn đại biểu Bộ Công Thương.
Đã tham dự hội nghị hợp tác phát triển ngành công thương, năng lượng và mỏ Việt Nam Lào năm 2000.
Trong khuôn khổ hội nghị, tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Công Thương Lào Khẻ Mạ Ni Phôn Sẻ Na.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đề cập với phía Lào về một số khó khăn được doanh nghiệp phản ánh.
Như nhiều cam kết trong hiệp định không được quán triệt tới cán bộ thực thi ở cửa khẩu.
Công tác kiểm tra xuất xứ và thông quan hàng hóa mất nhiều thời gian, công tác kiểm dịch gây nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Hoạt động kinh doanh xăng dầu của công ty Petrolimex Lào hiện nay gặp một số khó khăn do các tiêu chuẩn xăng dầu.
Và giá bán lẻ xăng dầu theo quy định của Lào.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Lào Khẻm Mạ Ni Phôn Sẻ Na cùng chia sẻ và ghi nhận các vấn đề vướng mắc trên.
Và thống nhất hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ để cùng khắc phục.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Mỏ Lào Khăm Mạ Ni In Thị Lát.
Hai bên đánh giá cao những kết quả hợp tác nổi bật trong thời gian qua.
Như việc Việt Nam và Lào đã hoàn thành việc ký kết hiệp định về hợp tác phát triển các công trình năng lượng điện và mỏ.
Sau hơn 2 năm đàm phán.
Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Mỏ Lào trao đổi với Bộ trưởng Trần Tuấn Anh về khả năng mua bán điện.
Đối với các dự án Nam Âu 567, dự án nhiệt điện than Laman, tỉnh Sê Kong, dự án nhiệt điện than huyện Bua Lạ Pha.
Tỉnh Khăm Muộn và dự án điện gió 600 MW tại tỉnh Sekong trong thời gian tới.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã được chính phủ giao đàm phán với các chủ đầu tư phía Lào.
Về phương án liên kết, giá, công suất, sản lượng điện nhằm bảo đảm phù hợp với quy định cũng như lợi ích của hai bên.
Hai bên nhất trí tiếp tục triển khai một số biện pháp tăng cường hợp tác trong thời gian tới.